Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản hay được gọi là JBIC, Maeda Tadashi đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng được tiếp ngài Maeda Tadashi trong thời điểm đặc biệt khi hai nước Việt Nam Nhật Bản có nhiều hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Với tiềm năng hợp tác to lớn giữa hai bên, cũng như với vai trò quan trọng của Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Nhật Bản thúc đẩy mạnh mẽ yếu tố bền vững, chất lượng cao và tính bổ trợ lẫn nhau giữa hai nền kinh tế, tăng cường hỗ trợ Việt Nam trong tham vấn chính sách, đào tạo nhân lực, nâng cao năng lực đổi mới, sáng tạo, thúc đẩy chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, phát triển công nghiệp phụ trợ, thúc đẩy hợp tác công tư, đầu tư vào các dự án.
Chuyển đổi năng lượng xanh, xây dựng cơ sở hạ tầng chiến lược. Nhằm tạo cơ sở tiền đề phát triển quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JBIC, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị JBIC ưu tiên về nguồn vốn ODA, viện trợ không hoàn lại để nghiên cứu đầu tư vào các dự án dành cho Bộ Công an, đặc biệt trên lĩnh vực đảm bảo an ninh năng lượng, kinh tế, môi trường, đầu tư các trang thiết bị, khí tài hiện đại, hỗ trợ phòng chống tội phạm, các dự án viện trợ lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, an ninh mạng, phòng chống khủng bố.
Tạo, nâng cao năng lực cán bộ công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Chủ tịch Maeda Tadashi khẳng định với quyết tâm chính trị cao, sự ủng hộ của chính phủ và nhân dân hai nước, quan hệ Việt Nam-Nhật Bản sẽ ngày càng mật thiết, tiếp tục có những hoạt động hợp tác ngày càng thực chất, sâu rộng, góp phần định hình quan hệ hai bên trong 50 năm tới, mà nền tảng là việc hai bên sớm nâng cấp lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện trong năm 2000.